Các thuyền viên Việt Nam gồm Đại Phó Kiên, máy trưởng Phạm Văn Thành 39 tuổi, quê Hải Phòng, máy 2 Nguyễn Văn Tảo 36 tuổi, quê Hải Dương, máy 3 Phùng Văn An 33 tuổi, quê Thái Bình.
Một nhân chứng kể lại với gia đình chị Miền rằng đại phó Kiên bị bỏng nặng, cầm cự được một tiếng mới mất.
Nếu trên tàu có đủ trang thiết bị y tế hoặc máy bay kịp đưa anh vào bờ thì may ra còn hy vọng sống sót.
Một người bạn thân của vợ chồng chị Miền cho biết anh Kiên hiền lành, điềm đạm, yêu thương vợ con.
Vì muốn cải thiện thu nhập, chăm lo con cái học hành nên anh mới quay lại nghề biển.
Người bạn này kể lại, trước khi đi, anh Kiên hứa với đứa út đi xa đến đâu thì cũng trở về dắt tay con vào lớp 1 trong lễ khai giảng.
Trở lại vụ chìm xà lan trên biển Quảng Ngãi, hiện cơ quan chức năng vẫn đang tích cực tìm kiếm tung tích của nạn nhân còn lại.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị.